Mặc dù phạm pháp hình sự giảm trong năm 2020, các chỉ tiêu công tác đạt kết quả cao.
Nhưng tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, diễn biến phức tạp.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tp Hcm mở đợt cao điểm với mục tiêu.
Huy động toàn bộ cán bộ, chiến sĩ đẩy mạnh thực hiện các phương án, kế hoạch công tác của ngành công an.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Hội doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao, dự án hàng Việt Nam chất lượng cao.
Chuẩn hội nhập vừa ký kết hợp tác với tổ chức đánh giá chứng nhận toàn cầu Bureau Veritas, BVC.
Theo đó, PVC sẽ tham gia vào việc đánh giá, cấp chứng nhận Locogap cho các hợp tác xã trong nước.
Tiêu chuẩn Local Gap là kết quả hợp tác giữa Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Và Tổ chức Tiêu chuẩn Quốc tế Global Gap, đánh dấu một cột mốc quan trọng.
Trên đường hỗ trợ Hợp tác xã Nông nghiệp Việt Nam.
Xây dựng tiêu chuẩn. Local Gap được xây dựng bởi hội và Global Gap để tạo thuận lợi cho nông trại nhỏ, nhóm.
Chiếm hơn 70% trong cơ cấu nông nghiệp của Việt Nam, có thể tham gia xuất khẩu.
Chương trình xây dựng tiêu chuẩn Local Gap sẽ nâng sức cạnh tranh của nông sản Việt.
Cũng như cấp thị thực cho nông sản Việt ra nước ngoài.
Ngày 15 tháng 12 tại tp hcm, JLL, tập đoàn hàng đầu chuyên cung cấp dịch vụ quản lý.
Và đầu tư bất động sản chuyên nghiệp đã tổ chức buổi thông tin với chủ đề.
Chặng đường phía trước, thị trường logistics và chuỗi cung ứng Việt Nam.
Theo JLL, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang đẩy nhanh quá trình tự động hóa.
Trong lĩnh vực logistics và sẽ trở thành xu hướng chính trong thời gian tới.
Khách thuê đang có xu hướng nâng cấp từ các cơ sở lỗi thời, vừa và nhỏ.
Và quản lý bởi chủ sở hữu tư nhân để chuyển đến cơ sở hiện đại hơn.
Ở vị trí tốt hơn. Đồng thời, việc hợp nhất các hoạt động logistics.
Vào hiện đại hóa chuỗi cung ứng đang nâng cao hiệu quả hoạt động.
Và giảm chi phí logistics tổng thể cho khách thuê.
Tăng trưởng trong các ngành khác cũng sẽ hỗ trợ mở rộng thị trường hậu cần ba bên.
Bao gồm tăng trưởng trong ngành thực phẩm và đồ uống, chăm sóc sức khỏe và dược phẩm.
Cũng như các ngành thiết bị văn phòng và công nghệ.
JLL dự đoán kho lạnh sẽ trở thành một ngôi sao trong lĩnh vực hậu cần tương lai.
Với phương châm lan tỏa tình yêu thương, vạn trái tim, một tấm lòng.
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại đã thu hút gần 400 cán.
Bộ viên chức ngành điện thành phố cùng nhiều đơn vị doanh nghiệp liên kết.
Tham gia ngày hội hiến máu tình nguyện.
Kết quả ban tổ chức đã thu được 400 đơn vị máu.
Ngày hội góp phần cung cấp lượng máu phục vụ cấp cứu và dự phòng cho người bệnh.
Nhất là vào thời điểm kháng hiếm máu cuối năm.
Đây là một trong những hoạt động truyền thống ngành điện lực thành phố Hồ Chí Minh.
Với mong muốn chia sẻ tới cộng đồng, hỗ trợ các bệnh viện, trung tâm cấp cứu.
Các cơ sở y tế đáp ứng nhu cầu kháng hiếm máu, an toàn phục vụ cho người bệnh.
Trong dịp lễ cuối năm và Tết Tân Sửu 2021.
Quận Bình Thạnh là địa phương đầu tiên.
Triển khai và ứng dụng phần mềm trên điện thoại di động.
Để tạo điều kiện cho người dân phản ánh vi phạm về trật tự đô thị tới chính quyền.
Sự sáng tạo đã mang lại hiệu quả thiết thực, phát huy nguồn lực của nhân dân.
Trong việc tham gia hỗ trợ cùng chính quyền.
Nhằm xây dựng đô thị ngày càng văn minh, hiện đại, phát triển.
Khi phát hiện vi phạm, người dân chỉ cần chụp ảnh, nhập địa chỉ vi phạm.
Chọn hành vi vi phạm và gửi tin tại ứng dụng.
Ngay lập tức, hình ảnh vi phạm sẽ tự động chuyển đến Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Có địa điểm vi phạm, lãnh đạo quận và các phòng ban.
Trong thời gian 2 giờ kể từ khi nhận tin phản ánh.
Ubnd phường phải cử ngay lực lượng xử lý đến địa điểm vi phạm.
Kết quả xử lý được cập nhật tại chỗ.
Bao gồm cả biên bản hoặc quyết định xử phạt và hình ảnh khắc phục.
Đồng thời công khai kết quả xử lý trên ứng dụng để người dân theo dõi, giám sát.
Nếu kết quả giải quyết chưa đạt yêu cầu.
Thì người dân tiếp tục có ý kiến tại nội dung phản ánh để cơ quan chức năng xem xét, giải quyết.
Sau khi cái thành công của Bình Thạnh trực tuyến.
Thì vấn đề phản ảnh về cái quá trình mà quản lý đô thị của địa phương.
Cũng như là thông qua cái ứng dụng này.
Người dân dễ dàng giám sát được quá trình giải quyết hồ sơ.
Cũng như có thể thực hiện một số cái dịch vụ công trực tuyến qua cái ứng dụng của mình.
Thì các quận huyện trên thành phố đã đẩy nhanh cái triển khai các ứng dụng này.
Việc không tổ chức Hội đồng Nhân dân quận huyện phường.
Đã được Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm thực hiện trong 7 năm.
Là địa phương có số lượng đơn vị thí điểm nhiều nhất cả nước.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, khi không tổ chức Hội đồng Nhân dân quận phường.
Thì chính quyền thành phố sẽ tập trung thống nhất trong việc giải quyết các điểm nghẽn.
Như kẹt xe, ngập nước, ô nhiễm môi trường.
Đối với người dân và doanh nghiệp.
Việc không tổ chức Hội đồng Nhân dân quận phường gắn với xây dựng đô thị thông minh.
Cải cách hành chính, triển khai dịch vụ công trực tuyến mạnh mẽ.
Sẽ góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ công. Hiện nay công nghệ.
Thông tin đã lên một tầm cao mới thì tiếng nói của người dân, người ta sẽ trực tiếp sử dụng những cái app tiện ích của chính quyền và để liên lạc với những cái nơi mà quản lý, không cần phải đi đến để trình và báo, chỉ cần một đoạn tin hoặc một hình ảnh hoặc một video clip mang đúng sự thật thì chính quyền đã xử lý kịp thời rồi. Cho nên nếu mà bỏ được thì Hội đồng Nhân dân cấp phường và Hội đồng Nhân dân cấp quận.
Thì cũng không ảnh hưởng gì hết và tôi hoàn toàn tán thành với ý kiến này.
Tại kỳ họp lần thứ 10, Quốc hội khóa 14 đã thông qua nghị quyết tổ chức chính quyền đô thị.
Tại tp hcm, đây là sự kiện rất đặc biệt đối với đảng bộ, chính quyền và người dân tp hcm.
Vừa là vinh dự, vừa là trách nhiệm lớn của thành phố trước Quốc hội, trước nhân dân.
Ở đô thị mà nơi mà không có tổ chức hội đồng nhân dân thì chúng.
Tôi vẫn còn đại biểu Hội đồng nhân dân thành phố trên địa bàn.
Tăng cường tiếp xúc cử tri, tăng cường phối hợp với chính quyền địa phương.
Như vậy chúng tôi sẽ có một cái cơ chế phối hợp.
Và vấn đề thứ hai là các cái đại diện của dân qua Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể.
Thì thời gian vừa qua đã có cơ chế phối hợp rồi thì sẽ tiếp tục phát huy vai trò.
Cái việc là thực hiện các cái hoạt động đối thoại trực tiếp giữa chính quyền với nhân dân.
Ở cơ sở, nhân dân có thể trực tiếp phản ảnh.
Và trực tiếp chất vấn chính quyền.
Điều quan trọng nữa là các tổ chức đảng, cơ quan kiểm tra giám sát của đảng.
Hãy phát huy vai trò của mình.
Điểm nhấn mà chúng tôi muốn nhấn mạnh ở đây rằng không có hội đồng nhân dân.
Không tổ chức hội đồng dân tức là không có hội đồng dân bầu ra.
Vị chủ tịch Ủy ban nhân dân phường hay chủ tịch Ủy ban nhân dân quận.
Và chủ tịch phường thì được chủ tịch quận bổ nhiệm.
Chủ tịch quận thì được chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố bổ nhiệm.
Nhưng mà người đứng đầu ở chính quyền địa phương.
Nơi mà không có hội đồng dân là ông chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nhiều việc lãnh đạo tp hcm sẽ phải tập trung làm tốt như tổ chức, sắp xếp, bố trí nhân lực.
Xây dựng các quy chế phối hợp trong hoạt động giám sát.
Xây dựng quy chế làm việc của Ủy ban nhân dân quận, phường.
Để đưa nghị quyết vào cuộc sống còn có những quy định.
Những hướng dẫn từ các cơ quan trung ương.
Sẽ có nhiều công việc đặt ra cho trước mắt và lâu dài.
Quan trọng là tạo sự đồng thuận, đồng tâm, hiệp lực.
Để mô hình tổ chức chính quyền đô thị tại tp hcm được thực hiện thành công.
Kinh tế xã hội phát triển, an ninh quốc phòng được bảo đảm.
Giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước.
Xứng đáng thành phố mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh, thành phố anh hùng.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Hiện các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã và đang sẵn sàng chuẩn bị dự trữ.
Cung ứng hàng hóa để phục vụ thị trường Tết.
Năm nay do dịch bệnh Covid-19 tác động đến kinh tế và đời sống.
Nhu cầu mua sắm của người dân dự kiến sẽ giảm, đặc biệt là những nhóm hàng không thiết yếu.
Tuy nhiên, các chuyên gia dự đoán sức mua của nhóm hàng nhu yếu phẩm vẫn giữ mức ổn định.
Và có thể sẽ tăng từ 5 đến 10% vào dịp Tết Tân Sửu năm 2021.
Các trung tâm thương mại, hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xây dựng kế hoạch chuẩn bị nguồn hàng hóa phục vụ Tết tăng gấp 2 và 3 lần so với tháng bình thường.
Sau đây, xin mời quý vị theo dõi ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, các doanh nghiệp trên địa bàn gặp không ít khó khăn.
Tuy nhiên, nhiều đơn vị đã nỗ lực vượt qua, tìm những hướng đi thích hợp, đáp ứng nhu cầu thị trường.
Tại doanh nghiệp này, công tác chuẩn bị hàng hóa cho mùa Tết đã xong cách đây hơn một tháng.
Đơn vị đã lên kế hoạch thương thảo với đối tác về nguồn cung thực phẩm.
Bảo đảm phục vụ người dân với sản phẩm an toàn thực phẩm, bình ổn về giá cả. Tết này chúng tôi vẫn duy trì những cái dòng sản phẩm Tết truyền thống của Sài Gòn Food như là.

tuy nhiên nhiều đơn vị đã nỗ lực vượt qua tìm những hướng đi thích hợp bình ổn về giá cả

tuy nhiên nhiều đơn vị đã nỗ lực vượt qua tìm những hướng đi thích hợp đáp ứng nhu cầu thị trường
Cung ứng nhiều hơn nhu cầu tích trữ, có thời điểm lượng hàng dự trữ cung ứng tăng 100% đến 150%, bổ sung kịp thời, bảo đảm lượng hàng dồi dào tại các khu vực trong mọi thời điểm.
Đối với các cái doanh nghiệp mà của trong ngành chế biến lương thực thực phẩm của Hội Lương thực.
Thì như vậy trong suốt mùa dịch thì như vậy các đơn vị đều đảm bảo được đầy đủ cái lượng hàng cung ứng ra và vẫn chấp nhận là không tăng cái giá thành sản phẩm.
Có một số các nguyên vật liệu nhập khẩu mà để phục vụ cho chế biến có tăng giá.
Nhưng mà doanh nghiệp phải giảm giữ giá bán thì như vậy có nghĩa là gì?
Là phải cắt giảm cái lợi nhuận của mình.
Nhưng mà doanh nghiệp chấp nhận như thế để bán được cái lượng hàng lớn.
Đưa ra thị trường phục vụ tạo cái kích cầu để tăng cái sức mua.
Cái đó là một, tôi cho rằng là một cái điểm sáng, là một cái sự rất là phấn đấu của doanh nghiệp.
Ngoài những doanh nghiệp mà tham gia bình ổn mà những doanh nghiệp không tham gia bình ổn.
Thì họ vẫn đăng ký để mà giữ cái giá trong suốt cái dịp Tết.
Và cái điều này các doanh nghiệp trong hội đã làm được nhiều năm nay.
Theo dự báo của ngành công thương thành phố, các doanh nghiệp chuẩn bị sản xuất.
Dự trữ cung ứng cho 2 tháng Tết.
Khoảng gần 20.000 tỷ đồng.
Trong đó giá trị hàng hóa chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường là hơn 7 tỷ đồng.
Riêng tháng cao điểm phục vụ Tết, tổng giá trị hàng hóa của các doanh nghiệp chuẩn bị là hơn 10.000 tỷ đồng.
Hàng bình ổn thị trường hơn 4.000 tỷ đồng.
Do cái thời tiết không thuận lợi cũng như rằng là dịch Covid.
Cho nên là đặc biệt với cái nhóm hàng tươi sống là cái nguồn nó rất là vất vả, rất rất khó khăn.
Nhưng đó là lý do sao mà chúng tôi sẽ phải lên kế hoạch rất là sớm. Riêng về.
Thì như mọi người cũng biết rằng là Masan cũng sở hữu một công ty thịt heo.
Với cái công nghệ châu Âu hiện đại là công nghệ oxy chính.
Và rõ ràng là chúng tôi cũng sở hữu nguồn thịt heo rồi.
Cho nên rằng là chúng tôi cũng đã có sẵn kế hoạch dự trù.
An toàn vệ sinh thực phẩm thì gần như là tất cả người tiêu dùng đều rất là quan tâm.
Đặc biệt trong cái mùa mưa lũ thì những cái dịch bệnh nó lại càng có nguy cơ tăng trưởng.
Với hệ thống của chúng tôi, chúng tôi có hệ thống phòng lab ở 27 tỉnh thành.
Tất cả những cái hàng hóa, đặc biệt hàng hóa tươi sống đầu vào.
Đều được kiểm nghiệm qua cái phòng lab của chúng tôi.
Và tất cả những sản phẩm đó phải đảm bảo đạt tất cả những cái tiêu chí.
Về an toàn vệ sinh thực phẩm, pass qua hết tất cả các test.
Đảm bảo không có nhiễm vi sinh hoặc là nhiễm kháng sinh.
Hoặc là tất cả những cái chất mà độc hại cho sức khỏe của người tiêu dùng.
Thì mới được đưa lên quầy để bán, để phục vụ cho người dân.
Đối với thực phẩm chế biến thì Vietsan chúng tôi đã chuẩn bị cái nguồn nguyên liệu.
Nó từ hôm tháng 6 tới giờ để đáp ứng sản xuất cho đến hết quý 1 năm 2000.
Chính vì vậy, mặc dù cái giá nguyên liệu ở thị trường hiện nay.
Nó có tăng từ 5 đến 10%, nhưng đối với xăng của chúng tôi.
Với nguồn nguyên liệu chuẩn bị sẵn như vậy thì cái nguồn hàng.
Để sản xuất cho chế biến chúng tôi ổn định và giá cả ổn định.
Tại các trung tâm thương mại, hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi.
Trên địa bàn tp hcm đã xây dựng kế hoạch chuẩn bị nguồn hàng hóa.
Phục vụ Tết tăng gấp 2 và 3 lần so với tháng trước. Đối với lại phục vụ cho Tết năm 2021 thì tổng sản lượng mà Sài Gòn Co-op đang có cái bước chuẩn bị cho những tháng trước, trong và sau.
Tết thì có mức tăng trưởng khoảng là 20% so với lại Tết năm 2020. Có những cái mức giảm giá rất là đặc biệt. Đối với những mặt hàng tiêu dùng thông thường thì số lượng mặt hàng mà giảm giá đến tận 50% là một cái số lượng cũng rất là đông, khi chúng tôi đã chọn lựa ra khoảng là 300 SKU để có một cái chiến dịch cùng giảm giá nhưng vẫn duy trì được chất lượng.

Trong kế hoạch cung ứng hàng hóa 2 tháng trước và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Dự kiến tăng 4,4 đến 17,3% so với kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố giao.
Trong số đó, nhiều giám hàng sẽ được sản xuất, chuẩn bị với số lượng lớn.
Như thịt gia súc 5.594 tấn, thịt gia cầm 7.488,2 tấn, trứng gia cầm 67,9 triệu quả.
Thực phẩm chế biến 1.051,8 tấn, gạo 3.943 tấn.
Ở lĩnh vực phân phối có sự tham gia của nhiều thương hiệu mạnh.
Về cái tiêu chuẩn chất lượng kiểm tra hàng hóa thì cái này cũng làm rất là nghiêm ngặt.
Để giữ vững cái chất lượng hàng hóa của mình.
Một cái nữa đó là các cái doanh như thí dụ những cái đơn vị lớn như là công ty BBK.
Thì năm nay họ đưa ra mấy 3.000 cái tấn bánh kẹo để phục vụ ra cho thị trường.
Thì ngoài cái đó ra thì như vậy.
Là như Vích Xăng là một cái đơn vị thành viên của Hội Lương thực.
Thì Vích Xăng cũng là đảm bảo là sẽ giữ cái bình ổn giá trong đợt này.
Còn về cái mặt hàng trứng gia cầm, về cái mặt hàng thịt gia cầm.
Thì các cái đơn vị của ngành cũng là chủ lực và chiếm cái thị phần rất lớn.
Để điều tiết cái giá là không tăng giá trong suốt cái thời gian của cái trước và sau Tết.
Sở Công Thương thành phố cũng đã làm việc với doanh nghiệp bình ổn thị trường.
Cam kết giữ ổn định giá, không điều chỉnh tăng giá bán trong tháng Tết.
Song song với việc thực hiện kế hoạch cung ứng hàng hóa 2 tháng trước và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Doanh nghiệp, nhà bán lẻ, hệ thống phân phối sẽ tổ chức hoạt động ưu đãi, giao động ở mức.
Năm đến 49%. Ngoài việc bảo đảm cung cấp đầy đủ nguồn hàng hóa thiết yếu cho dịp Tết Tân Sửu sắp tới.
Các doanh nghiệp cũng bảo đảm cung cấp nguồn hàng an toàn chất lượng.
Với những tiêu chí nghiêm ngặt, tăng cường truyền thông đến các đối tác cung cấp nguyên liệu.
Cũng phải bảo đảm an toàn, không chứa các vi khuẩn hay chất độc hại, cung cấp những sản phẩm chất lượng cao đến người dân. Quý vị thân mến, nội dung chuyên mục Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này của chúng tôi đến đây là kết thúc. Quý vị có thể xem lại nội dung này trên website nhân dân.